Dự hội nghị tổng kết công tác năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019 vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu tập thể lãnh đạo các cấp ủy Đảng, toàn thể người lao động của ngành dầu khí.
Cần tiếp tục đoàn kết, nỗ lực phấn đấu, quyết tâm vượt qua thách thức.
phấn đấu thực hiện vượt mức các chỉ tiêu giao trong năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Năm 2018, Tập đoàn Dầu khí đã cơ bản hoàn thành tốt các chỉ tiêu, nhiệm vụ kế hoạch đề ra.
Đã về đích trước hầu hết các chỉ tiêu kế hoạch năm.
Bên cạnh đó, vẫn còn một số khó khăn tồn tại không chỉ ảnh hưởng đến tập đoàn trong năm 2015.
Mà còn ảnh hưởng đến phát triển bền vững của tập đoàn trong năm 2019 và những năm tiếp theo.
Hầu hết các mỏ đều đã khai thác trong thời gian dài và hiện đang trong giai đoạn cuối.
Dẫn tới suy giảm sản lượng tự nhiên và số lượng giếng khoan mới.
Nên hệ số suy giảm sản lượng hàng năm tùy theo mỏ khoảng từ 15 tới.
Nguồn vốn.
Để thực hiện các công trình tìm kiếm thăm dò gặp khó khăn do cơ chế trích lập.
Quản lý và sử dụng tìm kiếm thăm dò dầu khí.
Do vậy, Thủ tướng yêu cầu tập đoàn cần tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ trong năm 2019, cao hơn nhiệm vụ được giao.
Và vận hành an toàn, ổn định, có hiệu quả các dự án công trình dầu khí.
Bên cạnh đó, cần đẩy mạnh tiến độ thực hiện dự án trọng điểm về dầu khí.
Đẩy mạnh tiến độ thực hiện dự án trọng điểm về dầu khí.
Nhất là dự án khí lô bê và có voi xanh, nâng cấp mở rộng nhà máy Dung Quất, vân vân.
Thì cái này cũng là lối ra không?
Các ông chỉ biết một cái sự vô tình, nếu như chu kỳ dự án cá voi xanh.
Chu kỳ dự án khí lô B mà làm hoàn thành các nhà máy điện vân vân kèm theo đấy.
Thì đóng ngân sách bao nhiêu?
Mỗi chu kỳ dự án này 18 tỷ đô la một dự án.
Hai dự án này đóng góp 36 tỷ đô la trong chu kỳ dự án.
Lớn như vậy.
Ý được không chứ?
Tỷ đô la là dự án các ông chỉ thấy như thế nào?
Qua hai dự án này.
Chúng ta có tiền bạc, có đầu vào không?
Chính là những dự án này.

Thủ tướng yêu cầu cần tăng cường công tác thăm dò khai thác dầu khí.
Để duy trì sản lượng và gia tăng chữ lượng dầu khí.
Câu người ta hay nói đó là nước xa không cứu được lửa gần.
Đồng chí Nguyễn Văn Linh còn nói, hãy tự cứu mình trước khi trời cứu.
Cho nên các đồng chí ở đây phải tập trung thảo luận, tìm biện pháp quyết liệt hơn.
Quyết tâm cao hơn, ý chí và khoa học công nghệ mạnh mẽ hơn.
Làm sao một cái tinh thần.
Cái khó thì lót cái khôn ở Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam.
Trên tinh thần ấy, tôi đề nghị các đồng chí đoàn kết.
Nâng cao tinh thần dám nghĩ dám làm.
Với khát vọng xây dựng và phát triển tiếp tục Tập đoàn Dầu khí Việt Nam hùng mạnh hơn bao giờ hết.
Có tiềm lực mạnh về tài chính và khoa học công nghệ.
Có sức cạnh tranh cao trong nước quốc tế.
Góp phần quan trọng trong quá trình xây dựng, phát triển, bảo vệ.
thủ tướng yêu cầu ngành dầu khí quốc gia việt nam tập trung thảo luận
Ngành dầu khí tiếp tục thực hiện tốt nghị quyết 41 của Bộ Chính trị về chiến lược phát triển dầu khí.
Và nghị quyết 36 của Trung ương 8 khóa 12 mới ban hành.
Bên cạnh đó, cần nâng cao chất lượng quản trị doanh nghiệp.
Phải xây dựng đội ngũ cán bộ có chất lượng, có đức, có tài, có chuyên môn cao.
Để các cán bộ đó phát huy ưu thế, phục vụ sự nghiệp phát triển của ngành.
Thủ tướng cũng yêu cầu ngành dầu khí phát huy tinh thần đoàn kết, nhất trí.
Dám nghĩ, dám làm, tiếp tục cổ phần hóa thoái vốn giai đoạn 2017-2020 mà Thủ tướng đã phê duyệt.
Đồng thời tiếp tục chỉ đạo xử lý các tồn tại của 5 dự án khó khăn yếu kém.
Thủ tướng cũng đặt câu hỏi làm thế nào để gia tăng trữ lượng trong thời gian tới?
Phải xử lý tồn tại khó khăn của một số dự án như thế nào?
Thủ tướng cam kết sẽ cùng xắn tay áo để tháo gỡ những vấn đề đặt ra đối với tập đoàn dầu khí.